Từng là một trong những loại cây trồng chủ lực ở Cà Mau, cây mía được tỉnh quy hoạch vùng nguyên liệu tập trung.
Và tạo điều kiện thuận lợi để nhân dân phát triển sản xuất.
Tuy nhiên, do giá mía gần đây rất bấp bênh khiến cho bà con nông dân trong tỉnh không còn mặn mà với loại cây này, thậm chí khai tử nó.
Trước đây diện tích trồng mía ở Cà Mau lên tới hơn 7.000 hectare, trong đó huyện Thới Bình trồng nhiều nhất với hơn 5.000 hectare.
Tuy nhiên do giá cả đầu ra bấp bênh, nông dân liên tục gặp cảnh được mùa mất giá, nên đồng mía ngày càng thu hẹp.
Hiện ở huyện Thới Bình, diện tích trồng mía đã giảm chỉ còn khoảng hơn 600 hectare.
Thời điểm này hầu hết người dân đã bán hết mía trong rẫy, còn một số gia đình thu hoạch muộn, chờ giá.
Hiện nay thương lái thu mua với giá 600.000 đồng một kg mía. Với giá cả như thế này, người nông dân phải bù lỗ khá nhiều.
Nông dân chịu bó tay.
Nó giữ rồi là lỗ á. Có 600 mà mướn hết 300 rồi. Phân bón đánh lá vô chân đâu còn đâu. Lỗ.
Bây giờ thì theo nông dân thì không biết làm cái gì mà chuyển đổi cây thì không gành hung nữa.
Từ sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, nhà máy đường Thới Bình thuộc công ty cổ phần mía đường Tây Nam ngừng hoạt động.
Bàn giao trách nhiệm mua mía cho công ty cổ phần mía đường Cần Thơ.
Có nhà máy sản xuất đường tại Vị Thanh và Phụng Hiệp, tỉnh Hậu.
Đơn vị tiếp nhận hợp đồng trách nhiệm chấp thuận mức giá 900 đồng một kg đối với mía đạt 10 chữ đường.
Đúng như nhà máy đường Thới Bình cam kết với nông dân hồi đầu vụ.
Tuy nhiên, người trồng mía phải chở mía lên tận Vị Thanh, thay vì chuyển khoảng cách gần đến cầu cảng nhà máy đường Thới Bình như mọi năm.
Nếu không chấp nhận việc chuyên trở, nhà nông tự lo việc tiêu thụ.
Đó cũng là một trong những nguyên nhân khiến đồng mía của người nông dân ở Cà Mau gặp cảnh thua thiệt nặng.
Nhưng mà hiện nay là cái giá mía cao nhất của cái năm vụ mùa năm 2017 18 này thì chỉ là cao nhất giá 700.
Thì từ đó là người dân hiện nay là người ta phá rất nhiều để là chuyển dịch nuôi tôm.
Chủ yếu là ta phá mía để nuôi tôm thôi chứ còn cây mía không còn mặn mà với người nông dân nữa.
Lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau cũng đã chỉ đạo bộ phận chuyên môn.
Làm việc với các địa phương trồng mía ở trong tỉnh để bàn các giải pháp chuyển đổi cây trồng vật nuôi cho nông hộ trồng mía.
Tuy nhiên vẫn chưa có phương án cụ thể chọn lựa những cây trồng vật nuôi phù hợp với đồng đất nhiễm phèn để thay thế cây mía.
Còn hiện tại thì nhà nông vẫn tự cơ cấu lại sản xuất, tự quy hoạch lại cây trồng vật nuôi trên chính cánh đồng thửa ruộng của gia đình mình.
Trong đó có việc đưa cơ giới vào phá bỏ nhiều diện tích mía để nuôi tôm, nuôi cá trồng màu để đảm bảo sản xuất và ổn định cuộc sống.